Thông tin đầu tiên liên quan đến công tác tìm kiếm nạn nhân trong vụ lật cano ở biển Cửa Đại.
Thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam xảy ra vào ngày 26 tháng 2.
Đã có thêm một thi thể nạn nhân vừa được lực lượng cứu hộ tìm thấy.
Thi thể bé gái sinh năm 2019 được tìm thấy vào lúc 23 h đêm qua, ngày 27 tháng 2.
Lực lượng chức năng nhận định ban đầu có thể do sóng đánh cuốn trôi thi thể vào hộp kỹ thuật phía sau lái của cano.
Đây là nạn nhân tử vong thứ 16 trong vụ chìm cano du lịch.
Đến thời điểm này còn một bé trai sinh năm 2019 vẫn mất tích.
Cũng trong sáng nay, lực lượng chức năng đã tiến hành trục vớt khám nghiệm hiện trường chiếc cano gặp nạn.
Cano QNA 1152 được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật có hiệu lực đến ngày 19 tháng 1 năm 2023.
Trọng tải toàn phần số lượng người được phép chở sức kéo đẩy là 4,1 tấn, tương ứng với 35 hành khách.
Thuyền trưởng Lê Sen có chứng chỉ chuyên môn phương tiện thủy nội địa hạng 3, đủ điều kiện điều khiển phương tiện.
Thông tin về vụ án giết người nghiêm trọng vừa xảy ra tại Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đang.
Huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ truy tìm đối tượng dùng dựa tấn công bố ruột dẫn đến tử vong.
Tại địa bàn huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Vào khoảng 20 giờ tối ngày 26 tháng 2, do xảy ra mâu thuẫn nên đối tượng Nguyễn Văn Minh.
Ở thôn Lại Xá, xã Sơn Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình đã dùng dựa tấn công bố ruột.
Sau khi gây án, đối tượng Minh đã bỏ trốn vào rừng, còn vết thương của nạn nhân quá nặng nên đã tử vong.
Nhận được tin báo, cơ quan công an nhanh chóng có mặt tại hiện trường vào cuộc điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Quảng Bình đã huy động gần 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng để truy tìm đối tượng gây án.
Trong khi đó thì tại Cà Mau cách đây ít ngày, Công an tỉnh Cà Mau nhận được tin báo về cái chết của một người đàn ông 90 tuổi.
Trú tại ấp Cái Ngay, xã Thanh Tùng, huyện Đầm Rơi với nhiều thương tích ở vùng đầu.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra, chỉ sau vài giờ đồng hồ, các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh Cà Mau.
Phối hợp cùng công an huyện Đầm Dơi đã làm sáng tỏ vụ án giết người cướp tài sản. Hung thủ là ai?
Và động cơ nào đã khiến nghi phạm có thể thực hiện hành vi quyết liệt đến như vậy?
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận sau.
Vào khoảng 21 h 30 phút ngày 24 tháng 2, bà Nguyễn Thị Mai Thảo về nhà thì phát hiện cha ruột là ông Nguyễn Văn Phương tử vong ở ngoài sân.
Bà Thảo và người thân đến đưa ông Phương vào trong nhà kiểm tra thì phát hiện trên người ông Phương có nhiều vết thương lạ.
Thêm vào đó, số tiền trên chục triệu đồng mà ông Phuông thường mang theo trên người đã không còn.
Nghi vấn nên gia đình đã trình báo công an xã Thanh Tùng, huyện Đầm Dơi. Vụ việc gây xôn xao tại vùng quê vốn rất yên bình. Tối là cái xịt cái bóng đèn của điện thoại mới thấy.
Ông già mới vừa té thì kêu thì là mình lại mình xốc ông già lên là ông già đó lạnh rồi, cho nên mới hô lên. Khi ông già vô thì phát hiện là ông già không phải té, tại vì đây thấy những cái dấu vết như vậy đó nó đáng nghi. Dấu vết như nào mà? Dấu vết là tại vì trong đầu đó có những cái dấu đứt bự, với mặt mày thì nó trầy xước.
Nên từ chỗ đó là trong gia đình mới là nhờ đến công an.
Nhận được tin báo, Giám đốc Công an tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ phối hợp cùng Công an huyện Đầm Dơi nhanh chóng đến hiện trường làm sáng tỏ vụ án trong thời gian nhanh nhất.
Qua điều tra, lực lượng thực hiện nhiệm vụ xác định đây là vụ án giết người.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, nghi.
Vụ án đã được xác định là Quách Thành Lâm, sinh ngày 28 tháng 10 năm 2005, ngụ tại ấp Tân Hùng, xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Dơi, đối diện với nhà của bị hại.
Sau khi nhận được tin báo, được sự chỉ đạo sát sao của Giám đốc Công an tỉnh, phòng Cảnh sát hình sự đã cử ban chỉ huy phòng cùng điều tra viên, cán bộ trinh sát có nhiều kinh nghiệm trong đấu tranh khám phá.
Chúng tôi kết hợp với công an huyện Đầm Dơi đến ngay hiện trường.
Sàng lọc các đối tượng nghi vấn bằng các biện pháp nghiệp vụ của mình.
Và trong vài giờ đã xác định đối tượng L là thực hiện hành vi phạm tội.
Rồi chúng tôi củng cố tài liệu chứng cứ và đấu tranh và tiến hành bắt giữ điều tra theo quy định của pháp luật.
Theo khai nhận ban đầu, do là hàng xóm nên Lâm thường đến nhà ông Nguyễn Văn Phuông chơi và biết ông thường để tiền trong người.
Tối ngày 24 tháng 2, biết ông Phương ở nhà một mình nên Lâm nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Trong lúc thực hiện hành vi thì bị ông Phương phát hiện, Lâm đã dùng cây gậy đập nhiều nhát vào đầu ông làm nạn nhân tử vong.
Sau đó lấy đi số tiền gần 12 triệu đồng và đem về nhà cất giấu.
Từ những chứng cứ và lời khai thu thập được, lực lượng điều tra đã tiến hành khám xét khẩn cấp và thu giữ số tang vật được Lâm cất giấu trong nhà.
Hiện đối tượng và tăng vật đã được di lý về công an tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Lại có thêm một đường dây cá độ bóng đá quy mô lớn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đấu tranh triệt phá.
Các đối tượng trong đường dây cá độ đều trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao dịch cho các con bạc cá cược.
Phương tiện giao dịch chính trong việc tổ chức đánh bạc là sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber để nhằm đối phó với cơ quan công an.
Tính đến thời điểm bị triệt phá, tổng số tiền giao dịch trong đường dây cá độ bóng đá này là khoảng 20 tỷ đồng.
Vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định.
Vờ chết vì Covid-19 để lừa đảo, Dương Văn Hiền sinh năm 1986 ở thị trấn Bá Hiến, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Xuyên bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau một thời gian quen biết với chị Lê Thị Khái là công nhân làm việc tại.
Một công ty trên địa bàn huyện Bình Xuyên, Hiền đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào đầu năm 2022, lấy lý do là muốn mua xe máy cho chị Khái nhưng còn thiếu tiền, Hiền đã vay của chị Khái gần 16 triệu đồng.
Tiếp đó vào sáng ngày 16 tháng 1, Hiền tiếp tục gọi điện mượn xe máy của chị Khái rồi mang đi bán được hơn 7 triệu đồng.
Khi bị chị Khái gọi điện đòi xe, Hiền đã lấy lý do bị dương tính với Covid-19 nên phải đi cách ly.
Sau đó Hiền tiếp tục giả giọng người khác nói dối là mình đã bị chết do dịch bệnh covid mười chín.
Nhằm mục đích cắt đứt quan hệ với chị Khái để chiếm đoạt toàn bộ số tài sản đã vay mượn.
Nghi ngờ về hành vi của Hiền, chị Khai đã đi trình báo sự việc tới cơ quan công an.
Thông tin từ Công an tỉnh Thái Bình cho biết đơn vị vừa phát hiện và thu giữ 1.000 bộ kit xét nghiệm nhanh COVID-19 không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại đường thuộc thôn Diệc, xã Tân Hòa, huyện Hưng Hà, tổ công tác thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
Ma túy công an huyện Hưng Hà phối hợp với công an xã Tân Hòa đã.
Phát hiện Hoàng Thị Hiền, chú tại xã Tân Hòa, huyện Hưng Hà có hành vi bán 100 bộ kit xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Trên bao bì sản phẩm in chữ nước ngoài nhưng mà không có nhãn phụ bằng tiếng Việt.
Quá trình làm việc, Hiền đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc của hàng hóa.
Cũng như là các giấy tờ liên quan đến hoạt động kinh doanh thiết bị y tế.
Hiền khai nhận do nhận thấy thời điểm này có nhiều người có nhu cầu cần mua kit xét nghiệm nhanh covid mười chín.
Nên đã mua một thùng với số lượng là 1.000 bộ kit với số tiền 70 triệu đồng.
Với mục đích bán kiếm lời, cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng.
Đến trưa ngày hôm nay thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Bình Dương phối hợp với địa phương.
Đã dập tắt hoàn toàn đám cháy xảy ra tại một xưởng gỗ pallet trên địa bàn phường Tân Đông Hiệp.
Thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hiện tại thì lực lượng công an vẫn đang phong tỏa khám nghiệm hiện trường của vụ hỏa hoạn này.
Trước đó vào dạng sáng cùng ngày, xưởng gỗ pallet bất ngờ bốc cháy, đám cháy xảy ra trong khu dân cư.
Khiến nhiều người dân hoảng sợ. Nhiều người dân phải di rời đồ đạc vì sợ cháy lan.
Đồng thời báo cho lực lượng phòng cháy chữa cháy cùng hô hoán nhau dập lửa.
Tuy nhiên, do trong khu nhà xưởng chứa vật liệu dễ cháy nên đám cháy đã bùng phát dữ dội.
Nhận được thông tin, lực lượng phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều động nhiều xe chữa cháy chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường dập lửa.
Sau thời gian ngắn ngọn lửa cơ bản được khống chế, tuy nhiên toàn bộ nhà xưởng rộng hàng trăm mét vuông.
Đã bị lửa thiêu dụi và đổ sập hoàn toàn. Nguyên nhân và thiệt hại của vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Bình Phước, một chiếc xe ô tô 5 chỗ chạy với tốc độ khá cao đã tông thẳng vào đuôi xe cần cẩu.
Đang lưu thông cùng chiều phía trước khiến chiếc xe bị găm thẳng vào gầm xe tải cầu.
Đầu xe biến dạng hoàn toàn, hai người trên xe thoát chết nhưng cũng bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra vào sáng nay trên quốc lộ 14 đoạn qua khu phố 1, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài.
Thông tin ban đầu, nam tài xế tên Tuấn, 33 tuổi, chú Bình Phước, điều khiển xe ô tô loại 5 chỗ.
Mang biển số 93A 26633 trên xe chở một phụ nữ 36 tuổi lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài đi tỉnh Đắk Nông. Đến đoạn khu phố 1 phường Tiến Thành.
Chiếc xe chạy với tốc độ khá cao, bất ngờ tông thẳng vào đuôi xe tải cẩu.
Mang biển số 93C 55650 đang lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú tông mạnh đã khiến toàn bộ phần đầu xe bị găm dính vào đuôi xe tải, biến dạng hoàn toàn.
Tài xế Tuấn và người phụ nữ ngồi trên xe thoát chết trong gang tấc nhưng đã bị thương nặng.
Phải đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam cho biết đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng gồm Hoàng Văn Huy.
Lều Văn Luận, Đinh Trung Hiếu cùng chú ở tỉnh Hưng Yên và Nguyễn Văn Hoàng chú ở tỉnh Thái Nguyên.
Để điều tra về hành vi bắt giữ người trái pháp luật và cướp tài sản.
Đáng chú ý, đây là nhóm đối tượng chuyên hoạt động tín dụng đen với số con nợ lên tới cả trăm người.
Nạn nhân là một thanh niên trú ở xã Trắc Văn, thị xã Duy Tiên.
Trước đó, nạn nhân có vay hơn 100 triệu đồng với lãi suất cao của một trong số bốn đối tượng này.
Nhưng chưa trả lãi theo thỏa thuận.
Vào ngày 19 tháng 2, nạn nhân đang điều khiển xe ô tô tải thì bất ngờ bị bốn đối tượng đi xe ô tô 7 chỗ.
Chặn ép đầu xe rồi khống chế đưa về Hưng Yên.
Nhóm đối tượng đe dọa và ép buộc nạn nhân viết giấy bán xe ô tô trên và một giấy vay nợ 180 triệu đồng.
Sau khi nhận được tin báo của bị hại, công an thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã phối hợp với công an thành phố Hưng Yên. Về tội gì?
Nhanh chóng điều tra và bắt giữ được bốn đối tượng gồm Huy, Luận, Hiếu và Hoàng.
Thu giữ được toàn bộ số vật chứng vụ án gồm hai xe ô tô và các tài liệu khác.
Qua khám xét thu thập tài liệu, bước đầu cơ quan công an xác định.
Từ cuối năm 2021 cho đến nay, các đối tượng cho gần 100 người vay lãi suất cao với tổng số tiền khoảng 3 tỷ đồng.
Ghi nhận diễn biến tình hình dịch bệnh.
Covid 19 trên cả nước trong ngày hôm qua, số ca mắc tăng lên gần 87.000 ca.
Hà Nội xếp vị trí nhiều nhất với hơn 11.517 f.
Suốt hơn một tháng vừa qua, Hà Nội liên tục đứng đầu cả nước về số ca mắc COVID-19.
Tuy nhiên, theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, chỉ 1,5% trong số này phải nhập viện.
Trong đó chỉ có chưa đến 900 ca nặng nguy kịch, 3.500 ca diễn biến mức độ trung bình.
Sở Y tế Hà Nội cho biết thành phố đã chỉ đạo các cấp ủy Đảng, chính quyền phối hợp với ngành y tế.
Huy động nhân lực hỗ trợ cho tuyến y tế cơ sở từ các lực lượng như đoàn thanh niên, hội phụ nữ.
Các lực lượng y tế công lập, các bác sĩ đã nghỉ hưu, huy động cả học sinh, sinh viên.
Từ các trường đại học cao đẳng chuyên ngành y dược tham gia hỗ trợ.
Đồng thời tập huấn phổ biến cho tất cả các quận huyện trong việc triển khai áp dụng công nghệ thông tin.
Để xác nhận và tiếp qua Zalo hoặc bất kỳ hình thức điện tử nào có thể sử dụng được.
Người dân được xác nhận đã dương tính khỏi bệnh, hoàn thành cách ly.
Sau đó được gửi văn bản cứng, giấy tờ qua tổ dân phố, tổ covid cộng đồng.
Hay ban quản lý các tòa nhà trung cư.
Cũng theo Sở Y tế Hà Nội sẽ quan tâm tới các đơn vị điều trị bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Để giảm thiểu thấp nhất tỷ lệ tử vong.
Trước diễn biến mới của dịch bệnh vào ngày 27 tháng 2, Phó Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội.
Chử Xuân Dũng đã ký ban hành văn bản số 570.
Ubnd gửi Sở Giáo dục và Đào tạo, Sở Y tế, Ubnd các huyện thị xã.
Về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tại 18 huyện thị xã chuyển từ dạy và học trực tiếp.
Tại trường sang học trực tuyến để phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân thành phố thống nhất đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo tại tờ trình số 465.
Vào ngày 27 tháng 2 năm 2022 về việc cho học sinh từ lớp 1 đến lớp 6.
Tại 18 huyện thị xã chuyển trạng.
Thái dạy học trực tiếp tại trường sang hình thức học trực tuyến để phòng chống dịch bệnh.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Mương, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân An.
Xã Bình Thạnh Trung, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.

tội trộm cắp tài sản cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã
Của công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp là đối tượng Nguyễn Văn Hiệp, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Thuận, thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Và đối tượng Cao Văn Nu sinh năm 2002, hộ khẩu thường trú tại ấp Tân Hòa Trung.
Xã Tân Hội, thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp, bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự.
Và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Đồng Tháp và công an thị xã Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.